Sau khi nhận thông tin của 10 gia đình trên địa bàn Hà Tĩnh trình báo người thân mất tích trên đường sang Anh.
Sau vụ 39 thi thể trong thùng container được phát hiện ở hạt Essex, đông bắc thủ đô London.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã tập trung lực lượng phương tiện.
Để điều tra làm rõ các hành vi vi phạm pháp luật của các cá nhân tổ chức liên quan.
Hiện nay, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh đang phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an các địa phương tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, xử lý nghiêm minh các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Được biết, trong số đơn trình báo của người dân trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh về 10 trường hợp mất liên lạc với gia đình.
Khi trên đường sang Anh, ở huyện Can Lộc có 8 trường hợp, huyện Nghi Xuân và thị xã Hồng Lĩnh mỗi địa phương có một trường hợp.
Cơ quan chức năng cũng đã tiến hành lấy mẫu ADN của người thân các gia đình có trình báo người thân mất tích.
Để gửi sang Anh phục vụ công tác xác định danh tính các nạn nhân và phục vụ công tác điều tra.
Vào hồi 11 h 15 phút ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp với phòng an ninh công an huyện Sông Mã, Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan.
Và đồn biên phòng Mường Cai, Sông Mã phá thành công chuyên án, bắt giữ một đối tượng đang mua bán trái phép số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Đối tượng bị bắt là Đào Công Liên, sinh năm 1966, trú tại bản Liên Phương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ khoảng trên 16 viên nghi là hồng phiến, hai điện thoại di động và một số đồ vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Từng có 3 tiền án về tội cố ý gây thương tích, cướp giật tài sản và trộm cắp tài sản, mới ra tù vào khoảng giữa tháng 10 năm nay.
Nhưng đối tượng Vương Nguyễn Minh Châu, trú tại phường Chánh Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Không những không tu trí làm ăn mà còn tiếp tục phạm tội.
Đối tượng vừa bị công an thành phố Thủ Dầu Một tạm giữ để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Đêm 31 tháng 10, Công an phường Chánh Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một nhận được tin báo của người dân.
Bị một đối tượng ép xe cướp giật tài sản trên đường Cách mạng tháng 8 thuộc khu phố Chánh Lộc 3.
Công an phường Chánh Mỹ đã nhanh chóng triển khai lực lượng truy xét.
Ngay ngày hôm sau đã bắt giữ được đối tượng Châu.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ chiếc túi xách cùng số tài sản mà Châu cướp giật được.
Bao gồm 5 triệu đồng, dây chuyền vàng, lắc vàng, nhẫn vàng và điện thoại có tổng trị giá khoảng hơn 30 triệu đồng.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng nay, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực Hòn Ông Cụ.
Vùng biển Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện.
Và bắt giữ một phương tiện chở khoảng 3.000 lít dầu diesel không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra phương tiện vỏ sắt biển kiểm soát QN 5398 do Nguyễn Duy Thái, trú tại Cẩm Đông, Cẩm Phả làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện có khoảng 3 lít dầu diesel.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ phương tiện không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số dầu nói trên.
Qua điều tra xác minh ban đầu, Nguyễn Duy Thái khai nhận số dầu trên do đối tượng này thu gom.
Buôn bán nhỏ lẻ để kiếm lời.
Còn tại Phú Yên, đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông và phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Yên.
Vừa phát hiện tạm giữ 30 tấn đường kính trắng có nguồn gốc nước ngoài nhưng lại không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Tấn đường kính trên được vận chuyển cùng với mặt hàng mì chính và bò húc trên xe tải biển kiểm soát 75C 27729.
Do tài xế Đỗ Ngọc Quan điều khiển từ Quảng Trị về thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận để tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không chứng minh nguồn gốc 30 tấn đường trên.
Trên bao bì là tiếng nước ngoài, không có nhãn phụ bằng tiếng Việt và ngày sản xuất đã bị tẩy xóa.